Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 84, trong đó có giảm 50% lệ phí trước bạ khi đăng ký ô tô trong nước đến hết năm 2025.
Thế nhưng trái với kỳ vọng của người tiêu dùng khi mong muốn được hưởng lợi ích kép.
Thì giá ô tô đang có dấu hiệu tăng trở lại sau thời gian giảm sâu do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Việc lệ phí trước bạ giảm 50% nhưng giá xe cũng tăng theo.
Khiến cho khách hàng không còn được hưởng lợi kép như kỳ vọng trước đây.
Thậm chí với một số mẫu ô tô cỡ nhỏ, mức ưu đãi hiện nay còn lớn hơn số tiền sẽ tiết kiệm được do lệ phí trước bạ giảm 50%.
Theo khảo sát, hồi đầu tháng 5, một số đại lý tại Hà Nội đang chào giá 560 triệu đồng cho chiếc Honda City bản 1.5 top.
Kèm gói phụ kiện trị giá hơn 25 triệu đồng.
Tuy nhiên đến cuối tháng, showroom báo giá xe tăng thành 570 triệu và lượng phụ kiện tặng kèm cũng ít đi.
Không riêng Honda City quay đầu tăng giá, một số mẫu xe khác như Toyota Vios, Innova hay Mazda CX-5.
Cũng nhích lên vài triệu.
Đến hàng chục triệu đồng.
Biến động giá trên đến trong bối cảnh Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 8.
Trong đó giảm 50 lệ phí trước bạ khi đăng ký ô tô được sản xuất lắp ráp trong nước.